Phát biểu vào ngày hôm nay tại trường Chính trị tỉnh Quảng Bình, nhân buổi làm việc và thăm hỏi tặng quà nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ trên địa bàn.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và đoàn công tác đã đánh giá cao kết quả đào tạo cán bộ của trường trong năm vừa qua.
Dù gặp nhiều khó khăn về dịch bệnh thiên tai, nhưng công tác dạy và học vẫn được đảm bảo, đáp ứng yêu cầu về đào tạo cán bộ tại địa phương. Nhân dịp sắp tới kỷ niệm Ngày Nhà giáo.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng gửi lời chúc sức khỏe và thành công đến với tập thể cán bộ, giáo viên nhà trường, đồng thời trao tặng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình 800 triệu đồng và 500 tấn xi măng nhằm góp phần khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra, trao 100 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cùng các nhu yếu phẩm cho 100 hộ gia đình bị thiệt hại nặng do bão lũ trong thời gian vừa qua tại huyện Minh Hóa.